các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Đối tượng Nghị và Phan Văn Long, 34 tuổi, trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương khi thực hiện giao dịch mua bán ma túy trái phép trên địa bàn.
Trước đó, các trinh sát ma túy công an tỉnh Lâm Đồng xác định nghi vấn về hoạt động Nghị với nhiều biểu hiện đáng ngờ.
Đối tượng này kinh doanh nhỏ, thu nhập bấp bênh nhưng lại có rất nhiều tiền ăn chơi, tiêu xài.
Vào cuộc xác minh, lực lượng công an nhận định nhiều khả năng Nghị có liên quan đến ma túy.
Các trinh sát cũng phát hiện Long hiện đang ở thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, trong thời gian gần đây có nhiều lần gặp gỡ, liên lạc với Nghị.
Bản thân Long là đối tượng nghiện ma túy đá, nằm trong diện quản lý, theo dõi của công an địa phương.
Sau nhiều ngày trinh sát, các lực lượng công an Lâm Đồng đồng loạt đột kích vào căn nhà thuộc thôn 3, xã Quảng Trị, huyện Đạ Tẻh, bắt quả tang Long và Nghị đang mua bán trái phép ma túy.

Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Võ Ninh khai nhận số ma túy mà cơ quan công an thu giữ của Ninh là mua của đối tượng Lê Văn Trường và Lê Thị Thu Huyền.
Đối tượng Lê Văn Trường và Lê Thị Thu Huyền đều sử dụng ma túy. Cả hai thuê phòng trọ ở với nhau như vợ chồng.
Theo khai nhận ban đầu của Trường, số ma túy tổng hợp nói trên Trường mua của một đối tượng tại tỉnh Quảng Bình.
Sau khi ma túy được đóng gói cẩn thận, đối tượng ngụy trang trong các hành lý rồi gửi xe khách vận chuyển vào bến xe.
Đồng Nai giao cho Trường. Nhận được ma túy, Trường đưa về nơi cất giấu và tìm mối tiêu thụ tại địa bàn Đồng Nai và tỉnh Bình Dương. Với cái phương châm là không để các đối tượng.
đồng nai giao cho trường nhận được ma túy trường đưa về nơi cất giấu và tỉnh bình dương
Được 10.000, hơn 10.000 viên ma túy tổng hợp là thuốc lắc. Quá trình điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai xác định Lê Văn Trường là đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động mua bán ma túy với quy mô, tính chất đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và các tỉnh lân cận.
Số lượng ma túy tổng hợp dạng nén mà cơ quan công an thu giữ của các đối tượng trên đây lên tới gần hơn 10.000 viên, ước tính trị giá gần 3 tỷ đồng.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung thuộc Cục Chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng đã chủ trì.
phối hợp với Bộ đội Biên phòng Quảng Bình, Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế triệt phá thành công chuyên án A2 322, bắt giữ một đối tượng mua bán, vận chuyển ma túy, thu giữ 2 kg ma túy đá cùng một số tang vật liên quan.
Có nhiều nguyên nhân khiến nhiều người lâm vào con đường nghiện ngập, rất khó để thoát ra được và nhiều đối tượng chuyển sang buôn bán ma túy.
Để hoàn lương và cứu vớt bản thân, quan trọng nhất phải ở.
Chính bản thân người nghiện. Họ phải làm chủ cuộc đời mình chứ không để bị sai khiến bởi ma túy.